Thưa quý vị, ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc hai công dân Việt Nam tử vong do đuối nước.
Khi đang tắm biển tại đảo Phuket ở miền Nam Thái Lan. Vào sáng ngày 31 tháng 7.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã nhanh chóng cử cán bộ liên hệ với người thân của các nạn nhân.
Để hỗ trợ cung cấp thông tin cần thiết về các thủ tục tại bệnh viện và chính quyền sở tại tỉnh Phuket.
Nạn nhân là một nữ du khách sinh năm 1970 và con gái sinh năm 2000.
Trú tại phường Quang Trung, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Hai mẹ con cùng với gia đình đến Phuket để họp với các đối tác kinh doanh và kết hợp du lịch.
Ông Lê Trung Kiên, cán bộ phụ trách bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan cho biết.
Đại sứ quán đang phối hợp cùng với gia đình, các cơ quan chức năng sở tại để cấp các giấy tờ cần thiết.
Hỗ trợ gia đình làm thủ tục đưa thi hài của các nạn nhân về nước trong thời gian sớm nhất.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan lưu ý trong trường hợp cần thiết, cần có sự hỗ trợ khẩn cấp.
Công dân Việt Nam có thể liên hệ với Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan theo đường dây nóng.
8966653 hoặc tại địa chỉ của Đại sứ quán 83/1 Wireless Road, Lumpini, Phunthuwan, Bangkok.